Năm học 2018-2019 đã bắt đầu, nhưng đến nay nhiều học sinh ở các lớp 1, lớp 6 và lớp 10 ở nhiều địa phương vẫn chưa có đủ sách giáo khoa để học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Dương.
Nhiều ngày qua tại các cửa hàng sách trên địa bàn thành phố Hải Dương, mỗi ngày có từ 50 đến 70 phụ huynh đến cửa hàng hỏi mua sách giáo khoa cho học sinh khối lớp 1, lớp 6 và lớp 10 nhưng không có hàng để cung cấp.
Sách của các khối này nhập về đến đâu bán hết đến đó, thậm chí nhiều cửa hàng sách ở các huyện trong tỉnh còn phải đặt trước để có sách bán.